Bệnh viện Hữu Nghị thông tin, các bác sĩ của bệnh viện đã lấy ra một chiếc ghim sắt hồ sơ dài gần 2 cm trong bụng nữ bệnh nhân 24 tuổi ở Hà Nội.
Bác sĩ Hoàng Việt Dũng, trưởng khoa ngoại tổng hợp cho biết, bệnh nhân vào viện với biểu hiện đau bụng âm ỉ hạ vị, đau tăng không sốt, bí trung tiện, khám hạ vị ấn đau, phản ứng.
Bệnh nhân được tiếp nhận khám và thực hiện chụp CT, phát hiện có dị vật đâm thủng thành ruột non vào trong ổ bụng, gây tổn thương khối mạc nối bọc đoạn ruột non.
Khi gỡ ra, các bác sĩ thấy có giả mạc và ít dịch mủ và một dị vật kim loại giống đinh ghim dài 1,5 cm.
Bác sĩ đã lấy bỏ dị vật, khâu lỗ thủng nội soi. Bệnh nhân chia sẻ không hề biết nuốt phải dị vật khi nào.
Theo bác sĩ Hoàng Việt Dũng, trưởng khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Hữu Nghị, dị vật người lớn thường bị hóc là tăm, xương gà, dao lam, viên thuốc chưa bóc vỏ, thậm chí là bàn chải đánh răng, nắp chai bia.
Như trường hợp của bệnh nhân trên, nếu không mổ kịp thời gắp dị vật ra, có thể thủng ruột non gây xuất huyết nội rất nguy hiểm.
Giai đoạn muộn hình thành khối áp xe thì bệnh nhân sẽ bị nhiễm trùng.
Theo bác sĩ Dũng, hóc dị vật thường theo hai đường, đường ăn hoặc đường thở.
Khi dị vật được nuốt vào theo đường ăn, nếu vật sắc nhọn sẽ mắc lại trong thực quản, cổ hoặc lồng ngực.
Bệnh nhân sẽ thấy đau ngực, khó nuốt, khó ăn, thậm chí nôn ra máu.
Nếu không được lấy ra kịp thời sẽ gây lở luet tại nơi bị kẹt.
Nặng hơn nữa, dị vật có thể đâm thủng động mạch chủ gây mất máu ồ ạt.
Dị vật đường ăn trong tai mũi họng là những trường hợp dị vật mắc ở vùng miệng tới tâm vị của dạ dày.
Dị vật đường ăn chủ yếu là xương động vật như xương cá, xương gà, xương vịt, xương lợn.
Ngoài ra có thể là các loại hạt có kích thước to như hạt hồng xiêm, hạt vải, hạt nhãn.
Các đồ chơi trẻ em vô tình nuốt, các vật dụng thường ngày như tăm tre, đồng xu, kim băng, răng giả.
Nguyên nhân của dị vật đường ăn là do thói quen ăn uống không cẩn thận.
Như vừa ăn vừa nói chuyện cười đùa, vừa ăn vừa uống rượu bia, ăn đồ ăn có xương rồi nút luôn cả xương.
Đối với người già lắp răng giả không chắc, khi nhai nuốt dễ làm trôi răng giả xuống đường ăn.
Trẻ em ăn không biết cách nhằn xương kỹ, bị ép ăn trong khi đang khóc.
Hoặc người lớn không trông chừng trẻ nhỏ khiến trẻ nuốt đồ chơi, đồng xu.
Một nguyên nhân nữa sẽ làm tăng nguy cơ mắc dị vật đường ăn là thói quen chế biến các món ăn lẫn cả thịt và xương.
Như chặt gà lẫn xương, cá nấu xương lẫn canh hoặc bún phở có lẫn thịt và xương.
Dị vật đường ăn khi mắc vào thực quản gây rách hoặc sung huyết, sưng nề niêm mạc thực quản.
Niêm mạc thực quản khi bị tổn thương gây viêm niêm mạc, viêm lan tỏa hoặc áp xe dưới niêm mạc.
Khối viêm còn khu trú trong niêm mạc và lớp cơ thực quản.
Chưa phá vỡ lá thành bao quanh cơ thực quản gọi là viêm tấy hoặc áp xe thành thực quản.
Khi dị vật gây thủng thực quản xuyên qua lớp cơ gây viêm tấy lan tỏa.
Hoặc áp xe quanh thực quản ở vùng cổ hoặc ngực, gây áp xe trung thất, dẫn tới tử vong nếu không điều trị tích cực.
Dị vật sắc nhọn cắm ở vị trí thực quản ngực còn dễ làm thủng động mạch cảnh.
Gây thiếu máu cấp dẫn đến tử vong nếu không cấp cứu kịp thời.
Có bốn chỗ hẹp tự nhiên dị vật thực quản dễ mắc lại là miệng thực quản.
Vị trí quai động mạch chủ bắt chéo qua thành trước thực quản.
Phế quản trái bắt chéo qua thực quản, chỗ chui qua cơ hoành và tâm vị.
Khi dị vật đi vào đường thở do vô ý hít phải sẽ gây khó thở, suy hô hấp, tử vong.
Nếu dị vật nhỏ có thể đi sâu vào phế quản gốc hoặc các phế quản thùy phổi gây ho, thậm chí ho ra máu.
Đa số các bệnh nhân bị hóc dị vật đều trong trạng thái vô ý mắc phải.
Nên lời khuyên của các y bác sĩ là không nên đùa giỡn hay làm nhiều việc cùng lúc khi ăn.
Nên ăn uống tập trung, điềm đạm để tránh hóc dị vật.
Bác sĩ Dũng khuyến cáo người dân cần đi khám ngay khi có các triệu chứng dưới đây.
Thứ nhất, nuốt khó, nuốt vướng, nôn khi cố ăn.
Đây có thể là những triệu chứng của người có dị vật ở vùng thực quản.
Một số trường hợp người bệnh cảm thấy tức ngực khó thở, đau kèm theo nóng rát vùng sau xương ức.
Giai đoạn muộn thì người bệnh có sốt, đau nhiều vùng họng, ứ họng đờm nhớt và thức ăn.
Thứ hai, buồn nôn sau ăn.
Có thể do dị vật ở dạ dày gây tắc môn vị và hành tá tràng.
Người có cảm giác buồn nôn, ăn không tiêu và thường nôn ra dịch thức ăn chưa tiêu lẫn thức ăn cũ.
Thứ ba, đau bụng âm ỉ.
Có thể do dị vật ở ruột non, tuy nhiên đây là triệu chứng trong rất nhiều bệnh lý khác.
Giai đoạn muộn hình thành khối áp xe thì bệnh nhân sẽ bị nhiễm trùng.